Kính thưa quý vị, thực hiện chỉ thị 16 của Chính phủ và chỉ thị 15 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai 20 tổ kiểm tra cơ động tuần tra, kiểm soát.
Phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Qua đó đã xử phạt 2.000 trường hợp vi phạm.
Theo thống kê, từ khi thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ và chỉ thị 15 của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đại đa số người dân đồng lòng cùng cấp ủy chính quyền địa phương trong công tác phòng chống dịch Covid-19.
Tuy nhiên, vẫn còn một số ít người dân chưa thực sự nghiêm túc trong việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Tính đến ngày 25 tháng 7, lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã nhắc nhở hơn 1,4 ngàn trường hợp.
Lập biên bản gần 3,7 ngàn trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Xứ phạt vi phạm hành chính trên 2,1 ngàn trường hợp với tổng số tiền trên 5,2 tỷ đồng.
Riêng trong ngày tính đến 16 h ngày 25 tháng 7, các lực lượng chức năng nhắc nhở 170 trường hợp.
Lập biên bản 435 trường hợp, xứ phạt vi phạm hành chính 338 trường hợp với tổng số tiền gần 715 triệu đồng.
Và củng cố hồ sơ xử lý các trường hợp còn lại.
Hiện nay tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Số ca nhiễm mới không ngừng tăng.
Do đó, công an Đồng Nai khuyến cáo người dân hãy chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Tin tưởng cùng chung sức đồng lòng với các lực lượng chức năng.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội để vượt qua dịch bệnh.